gọi tắt là unodc phối hợp tổ chức hội nghị bàn tròn về chư trình đánh giá thứ hai
việc thực thi công ước phòng chống tham nhũng của liên hợp quốc

tại hội nghị ông ngô mạnh hùng phó cục trưởng cục chống tham nhũng thanh tra chính phủ cho biết
việc thu hồi tài sản tham nhũng đã tăng gần mười trong mười năm qua
đây là tín hiệu tích cực thể hiện nỗ lực chống tham nhũng của nhiều cơ quan

sau đó mới kê biên tài sản

lãnh đạo cục chống tham nhũng đề xuất tăng thẩm quyền cho lực lượng chức năng trong việc xác minh
xử lý các cán bộ công chức ở cấp lãnh đạo trong cây khai tài sản

vụ việc tham nhũng được phát hiện gần sáu mươi tỷ đồng và trên bốn trăm linh hectare đất
đến nay số tiền đã thu hồi cho nhà nước gần năm tỷ đồng và hơn hai trăm linh hectare đất
chiều nay tại trụ sở bộ quốc phòng thượng tướng võ văn tuấn phó tham miêu trưởng quân đội nhân dân việt nam

Việt Nam đã tiếp đoàn chuyên gia Pháp do ông Rémy Lambert, tham tán thứ nhất Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam làm trưởng đoàn. Tại buổi tiếp, Thượng tướng Võ Văn Tuấn đánh giá cao đội huấn luyện viên của Liên Hợp Quốc Pháp.
Sang giúp Việt Nam tổ chức khóa tập huấn giảng viên, tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam làm tốt mọi công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng cử lực lượng, phương tiện tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong thời gian tới tại Pháp.
Ông Remy Lambert, tham tán thứ nhất, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm cho tất cả các học viên trong khóa học những kiến thức, kỹ năng về chuyên môn.
Pháp sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam để Việt Nam có thể tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình trong nhiều lĩnh vực.
Như đào tạo tiếng Pháp cho đội ngũ cán bộ, sĩ quan, mời các chuyên gia của Pháp đến Việt Nam.
Hay tổ chức các khóa đào tạo cho các sĩ quan Việt Nam tại Pháp.
Phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC 47.
Công an tỉnh Quảng Trị bắt hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày 8 tháng 12, tại km 726 trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng đoàn đặc nhiệm miền Trung Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, Phòng Cảnh sát điều.
Tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Quảng Trị bắt quả tang hai đối tượng gồm Nguyễn Mạnh Thắng sinh năm 1995.
Trú tại xã Hồng Phong, huyện An Dương, tỉnh Hải Phòng và Trịnh Thị Thu Hà, sinh năm 1987.
Trú tại khu phố 9, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đang trên đường vận chuyển ma túy đưa đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một gói ni lông màu đen, trong đó có 3 gói ni lông nhỏ đựng 55 cục heroin.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Nhằm nỗ lực đạt được một thỏa thuận ở thành phố Aleppo của Syria, người phát ngôn Điện Kremlin hôm nay cho biết.
Nga và Mỹ đã nhất trí việc tiếp tục các cuộc tiếp xúc giữa Ngoại trưởng Sergei Lavrov và người đồng cấp Mỹ John Kerry.
Ngoài việc hai ngoại trưởng của hai nước nhất trí tiếp tục gặp gỡ để bàn về tình hình Syri.
Song người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho rằng triển vọng đạt được một thỏa thuận vẫn chưa rõ ràng.
Trong một diễn biến khác về quan hệ giữa Mỹ và Nga, ông Peskov cũng cho biết.
Moscow không có kế hoạch tiếp xúc với ông Carter Page, người từng được miêu tả là cố vấn chính sách đối ngoại cho Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Trước đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov tuyên bố nước này và Mỹ đang tiến gần tới việc đạt một thỏa thuận về tình hình ở thành phố Aleppo của Syria.
Đây là một tín hiệu tích cực nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng kéo dài tại quốc gia Trung Đông này.
Hội nghị thường niên cấp cao ngoại trưởng của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE vừa khai mạc tại thành phố Hamburg, miền Bắc nước Đức.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo sẽ tập trung thảo luận nhiều vấn đề nóng hiện nay như tình hình chiến sự Syria cũng như hợp tác kinh tế trong khu vực.
Tham gia hội nghị kéo dài 2 ngày có sự tham gia của 57 ngoại trưởng đến từ các nước thành viên OSCE, cùng nhau tập trung thảo luận nhiều vấn đề.
liên quan đến tình hình chiến sự syri và hợp tác kinh tế trong khu vực
Tình hình Syri, cuộc xung đột ở Ukraine và đàm phán kiểm soát vũ khí cũng như hợp tác kinh tế.
Chủ tịch luân phiên OSCE, Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier đã nhấn mạnh vai trò ngày càng quan trọng của tổ chức này trong việc gìn giữ hòa bình và bảo đảm an ninh tại châu Âu.
Để bảo đảm an ninh cho sự kiện này, Đức đã huy động hơn 10.000 cảnh sát bảo vệ.
Trước thềm hội nghị, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry và ông Steinmeier lần lượt có cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Tuy nhiên, chi tiết cuộc gặp giữa hai vị ngoại trưởng không được tiết lộ.
Hãng tin AP đưa tin, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA xác nhận Iran không còn vi phạm thỏa thuận hạt nhân của mình với các cường quốc thế giới vì nước này đã giảm việc dự trữ nước nặng.
Theo Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, nước nặng làm mát các lò phản ứng hạt nhân vốn có thể sản xuất ra số lượng plutoni được sử dụng để chế tạo đầu đạn hạt nhân.
Tuy nhiên, Iran đã chuyển
Tấn nước nặng tới Oman. Đây là một phần nghĩa vụ mà Tehran phải thực hiện theo thỏa thuận hạt nhân đạt được với nhóm P5.
Trong một báo cáo được công bố vào tháng 11, IAEA cho biết Iran đã lần thứ hai vượt mức giới hạn dự trữ nước nặng 130 tấn được quy định trong thỏa thuận hạt nhân.
Tuy nhiên, Iran khẳng định vẫn tuân thủ cam kết kiểm soát mức giới hạn dự trữ nguyên liệu cũng như các điều khoản của thỏa thuận trong tất cả các khía cạnh khác.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày.